Lực lượng cảnh sát giao thông sẽ được trang bị thêm một số vũ khí, công cụ hỗ trợ theo thông tư mới của Bộ Công an, có hiệu lực từ ngày 5 tháng 8.
Cụ thể, phương tiện của cảnh sát giao thông là xe ô tô, mô tô tuần tra kiểm soát, xe chuyên dùng, xe đạp.
Vũ khí công cụ hỗ trợ gồm súng ngắn, súng trường, súng tiểu liên, súng bắn đạn cao su, súng bắn đạn hơi cay, súng bắn đạn đánh dấu sơn, bình xịt hơi cay, dùi cui điện, áo giáp, khóa số 8.
Thông tư nêu rõ, việc trang bị lắp đặt sử dụng phương tiện giao thông tuần tra kiểm soát, phương tiện, thiết bị kỹ thuật nghiệp vụ, vũ khí, công cụ hỗ trợ phải thực hiện theo quy định của pháp luật.